Thưa quý vị, núi Bà Đen Tây Ninh đã đón hàng nghìn tăng ni, Phật tử, du khách tìm về.
Với chuỗi chương trình văn hóa nghệ thuật Phật giáo mừng lễ Vu Lan.
Tại núi Bà Đen, các tăng ni Phật tử, du khách hân hoan chiêm bái xá lợi Đức Phật Thích Ca.
Được lưu giữ tôn nghiêm trên đỉnh núi Bà Đen.
Đồng thời, thực hành tụng niệm cầu an, hướng đến tâm an trí tĩnh, trũ bỏ muộn phiền.
Một lòng nguyện cầu quốc thái dân an và hướng lòng thành kính về các bậc sinh thành.
Hàng ngàn Phật tử được cài những bông hoa hồng đỏ, hồng trắng trên áo.
Bông hồng đỏ thắm cho người con may mắn còn cha mẹ để nguyện cầu những điều bình an.
Hạnh phúc đến với đấng sinh thành.
Bông hồng trắng được cài trên ngực áo những người con không còn cha mẹ để phụng dưỡng.
Nhắc nhở những tháng ngày êm đềm đã qua, để thêm biết ơn công lao sinh thành dưỡng dục.
Cầu chúc người an yên ở một miền xa.
Chuỗi chương trình mừng lễ Vu Lan trên đỉnh núi Bà sẽ còn được tiếp tục cho tới hết kỳ nghỉ lễ.